Bìa là những lá cờ Tổ quốc, hình ảnh của chiến thắng 30 tháng 4 cách đây 48 năm đã được cư dân mạng thay đổi để chào đón ngày 30 tháng 4. Hình ảnh quốc kỳ Việt Nam ngập tràn sắc đỏ trên mạng xã hội.
Hàng loạt Facebooker đã phủ mạng xã hội bằng hình ảnh ngôi sao vàng năm cánh, là hình ảnh lá cờ của quân giải phóng.
Tất cả đã cùng nhau truyền đi một thông điệp về niềm tự hào dân tộc, về chiến thắng lịch sử của Việt Nam ngày 30 tháng 4 của 48 năm về trước.
Đó cũng chính là sức mạnh, sự đoàn kết và trên hết là khẳng định chủ quyền, tinh thần đồng lòng của sức trẻ người Việt Nam.
Thiêng liêng hai tiếng Việt Nam, tự hào dân tộc.
Đổi avatar mừng chiến thắng 30 tháng 4 nào các bạn.
Mình tin hành động treo cờ này không phải là hành động theo phong trào mà thực sự xuất phát từ đáy lòng của mỗi người.
Đó là tình yêu mỗi người đối với đất nước.
Nhìn vào, ai ai cũng cảm thấy thiêng liêng.
Hãy like và share đi cho tất cả bạn bè của mình.
Đặc biệt là các bạn du học sinh và những người Việt Nam đang sống ở nước ngoài.
Vì chính họ là người đem hình ảnh và văn hóa Việt Nam ra khắp thế giới. Nhiều cư dân mạng cũng đã thiết kế.